Diện khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên cho biết đang điều trị 8 ca nhiễm trùng, nhiễm độc thức ăn sau khi ăn thịt lợn.
Tám bệnh nhân trên đều ở xã Sơn Long, huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên, nhập viện từ chiều ngày 14 tháng 3 với hội chứng nhiễm trùng nhiễm độc.
Sốt cao, lạnh run và hội chứng viêm dạ dày ruột cấp, đau bụng, nôn, tiêu chảy nhiều lần, nghi khả năng do vi khuẩn Salmonella typhi trong ruột và dồi trường heo.
Sau khi được điều trị đặc hiệu, hiện sức khỏe các bệnh nhân đã tạm ổn định.
Theo các bệnh nhân, ngày 13 tháng 4, một số gia đình trong xóm ở xã Sơn Long góp mua và mổ chung một con lợn.
Đến sáng hôm sau ngày 14 tháng 3, nhiều người ăn thịt và lòng lợn luộc bị đau bụng, nôn mửa, tiêu chảy nặng phải nhập viện cấp cứu.
Theo Tri cục Vệ sinh An toàn thực phẩm tỉnh Phú Yên, nhiều khả năng các bệnh nhân bị nhiễm độc thức ăn là do bảo quản lòng rồi lợn không tốt trong thời tiết nắng nóng.
Dẫn đến ôi thiêu, phát sinh các vi khuẩn gây hại. Hiện các cơ quan chức năng đã lấy mẫu thịt, lòng lợn đưa đi kiểm nghiệm để có kết luận chính xác.